Vụ đánh chặn thành công ở mọi cấp độ phòng thủ từ khu vực núi Đô ở miền Bắc tới Biển Đỏ ở miền Nam.
Và lần đầu tiên các hệ thống phòng không đa tầng của Israel như Iron Dome.
David Sling, Diamond và Europa đã phải hoạt động liên tục.
Cùng thời gian này, quân đội cũng đang chuẩn bị cho khả năng mở thêm chiến trường.
Hoặc là khu vực xung đột mới.
Theo số liệu của quân đội Israel, trong vòng 4 giờ đầu tiên của cuộc chiến.
Khoảng 3.000 quả tên lửa và rocket đã được phóng vào lãnh thổ quốc gia Do Thái.
Trong khi đó, Ủy ban Cứu hộ Quốc tế cảnh báo rằng gần 1,5 triệu dân thường Palestine.
Phải di rời do cuộc tấn công của Israel vào dải Gaza.
Đang phải đối mặt với hệ thống y tế có dấu hiệu sắp sụp đổ.
Và hầu như không được tiếp cận với nước sạch.
Còn trong một diễn biến tích cực, Israel đã đồng ý tạm dừng các hoạt động quân sự.
Ở các khu vực phía bắc của giải Gaza trong vòng 4 giờ mỗi ngày.
Để người dân có thể rời khỏi vùng chiến sự và giúp chuyển hàng viện trợ nhân đạo vào khu vực này.
Nhà Trắng cho biết Israel đã đồng ý ngừng hoạt động quân sự.
Ở các khu vực phía bắc dải Gaza.
Giờ mỗi ngày. Đây có thể coi là khoảng dừng nhân đạo.
Nhằm tạo điều kiện đưa hàng viện trợ vào Gaza.
Cũng như cho phép dân thường ở đây sơ tán đến nơi không có giao tranh.
Trước đó, Israel thực hiện các khoảng dừng nhân đạo.
Hay tạm dừng chiến dịch quân sự trong thời gian ngắn vì lý do nhân đạo.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, ông Jens Stoltenberg cho biết.
Các nước thành viên NATO ủng hộ lệnh ngừng bắn nhân đạo trong xung đột giữa Israel và Hamas.
Nhằm tạo điều kiện cho hàng cứu trợ vào dải Gaza.
Trong khi đó, các nhà hòa giải quốc tế được cho là đang tiến gần tới một thỏa thuận.
Về một lệnh ngừng bắn có thời hạn để đổi lấy hơn 10 con tin.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng khó có khả năng đạt được một thỏa thuận như vậy.
Quốc hội Ukraine đã thông qua ngân sách nhà nước cho năm 2024.
Trong đó hướng tới tăng chi tiêu quốc phòng.
Ngân sách cũng lên kế hoạch chi tiêu nhiều hơn cho các lĩnh vực giáo dục và y tế trong năm 2024.
Phát biểu sau cuộc bỏ phiếu tại Quốc hội, Thủ tướng Ukraine khẳng định với kế hoạch chi tiêu trên,
Ukraine sẽ có thêm nhiều vũ khí và máy bay không người lái, đạn dược và tên lửa.
Ngoài ra, chính phủ có kế hoạch tăng mức lương tối thiểu và lương hưu.
để giúp hàng triệu người dân đối phó với mức chi phí sinh hoạt tăng cao.
Nguồn thu ngân sách của Ukraine được đặt ra ở mức 1.770 tỷ hryvnia, tương đương với 48,4.
Tỷ đô la Mỹ, trong khi chi tiêu ngân sách dự kiến là 3.350 tỷ hryvnia.
Tương đương với 91,98 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, nước này sẽ phải đối mặt với khoản thâm hụt ngân sách khổng lồ khoảng 43,58 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024.
Dù vậy, Bộ trưởng Ukraine cho biết viện trợ tài chính từ các đồng minh phương Tây của Ukraine.
Sẽ là chìa khóa để trang trải thâm hụt ngân sách.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký ban hành thành luật hai.
Dự luật về việc gia hạn 3 tháng tình trạng thiết quân luật và tổng động viên trên cả nước.
Cả hai dự luật sẽ được gia hạn đến ngày 14 tháng 2.
Năm 2024. Hiện trạng của các dự luật nói trên được cập nhật trên cổng thông tin trực tuyến của Quốc hội Ukraine.
Các nước thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã nhất trí tại hội nghị thượng đỉnh vào năm hai nghìn.
Tăng chi tiêu quốc phòng tương đương với 2% GDP của mỗi nước vào năm 2024.
Khối này đã đồng ý vào tháng 7 rằng ngưỡng 2% là yêu cầu tối thiểu.
Tuy nhiên, dự kiến là chỉ có 11 trong số 31 quốc gia thành viên hiện tại đạt được mục tiêu, trong đó có Đức.
Trong phát biểu tại họp báo chung với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tại thủ đô Berlin.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz nhấn mạnh Đức đã nhất trí trong NATO rằng trong tương lai 2% GDP là nền tảng cho những nỗ lực chung.
Và Đức sẽ đạt được mục tiêu này vào năm tới.
Theo báo cáo dữ liệu quốc phòng hàng năm của Cơ quan Quốc phòng châu Âu.
Thì chi tiêu quốc phòng của châu Âu trong năm ngoái tăng 6% so với năm 2020 lên mức là 214 tỷ euro.
Đây là mức tăng mạnh nhất kể từ khi châu Âu bắt đầu thúc đẩy chi tiêu quân sự vào năm 2000.
Liên minh châu Âu EU thông báo mở các cuộc điều tra đối với YouTube và TikTok để tìm hiểu xem các nền tảng này.
Đang hành động như thế nào để đảm bảo an toàn cho trẻ vị thành niên?
Ủy ban châu Âu EC đã gửi yêu cầu cung cấp thông tin chính thức tới TikTok và YouTube.
Bước đầu tiên trong quy trình được đưa ra theo đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA mới được EU thông qua.
EC muốn biết là các nền tảng chia sẻ video nói trên đã thực hiện những biện pháp nào để tuân thủ DSA.
Đặc biệt là liên quan đến những rủi ro đối với sức khỏe thể chất và tinh thần của trẻ em.
Cả hai công ty sẽ phải trả lời yêu cầu của EC trước ngày 30 tháng 11 tới.
DSA có hiệu lực từ tháng 8 năm nay, là một vũ khí mạnh của EU nhằm yêu cầu các đại gia công nghệ.
Phải làm nhiều hơn để chống lại sự lan truyền các nội dung bất hợp pháp và có hại.
Cũng như thông tin sai lệch.
Và theo luật này thì các nền tảng vi phạm sẽ phải đối mặt với mức phạt có thể lên tới 6% doanh thu toàn cầu.
Nhằm cụ thể hóa những hướng dẫn và quy tắc ứng xử quốc tế về trí tuệ nhân tạo AI.
Của nhóm các nền công nghệ AI.
Thì các quy tắc này hướng tới việc sử dụng hiệu quả cũng như là giảm thiểu các rủi ro.
Khi sử dụng công nghệ mới này đã được Nhật Bản đưa ra.
10 nguyên tắc về sử dụng trí tuệ nhân tạo AI, bao gồm các nguyên tắc tập trung vào con người.
Chống thông tin sai lệch, công bằng, minh bạch.
Sẽ áp dụng cho những đối tượng sử dụng AI như doanh nghiệp, kể cả các cơ quan của bộ, ngành của chính phủ.
Những người không trực tiếp sử dụng hoặc các nhà cung cấp dữ liệu sẽ không nằm trong phạm vi điều chỉnh.
Ngoài 10 nguyên tắc chung, dự thảo còn quy định về tài liệu liên quan đến quá trình phát triển.
Như cơ sở thu thập dữ liệu, thuật toán được sử dụng để có thể xác minh bởi bên thứ ba.
Tuy nhiên, dự thảo luật này không quy định các vấn đề cụ thể có thể phát sinh trong quá trình sử dụng AI.
Như vấn đề vi phạm bản quyền.
Chính phủ Nhật Bản cho biết sẽ tham khảo các quy định của châu Âu và Mỹ.
Cũng như xem xét tình hình thực tế phát triển AI trong nước.
Để đảm bảo tính hiệu quả của dự thảo trước khi thông qua vào cuối năm nay.
Tập đoàn chế tạo máy bay UAC của Nga đã thử nghiệm thành công máy bay chở khách thân rộng mới.
Có thể thay thế cho máy bay của phương Tây.
UAC cho biết nguyên mẫu máy bay đường dài IL-96-400M đã cất cánh lần đầu tiên.
Trong chuyến bay kéo dài 26 phút, đạt độ cao là 2.000 m và tốc độ tối đa là 390 km một giờ.
UAC khẳng định máy bay có khả năng chở tới 370 hành khách.
Tương đương với các loại máy bay như là A340 của Airbus.

Đánh dấu bước tiến so với mẫu máy bay Il-96-300 trước đó.
Độ an toàn và tin cậy của máy bay mới tương đương với các máy bay tốt nhất thế giới.
Nhờ các hệ thống an toàn của máy bay và cấu hình khí động học của mình.
UAC cho biết mẫu máy bay mới này cùng với các máy bay khác do Nga chế tạo.
Sẽ được sử dụng trong ngành hàng không của nước Nga và thay thế các dòng máy bay cùng loại của nước ngoài.
Quý vị có tin vào những phép màu?
Câu trả lời có thể là có.
Hoặc có thể là không.
Nhưng thực tế sẽ không có một phép màu siêu nhiên nào tồn tại cả.
Mà chính chúng ta sẽ là người tạo ra phép màu nếu chúng ta luôn giữ niềm hy vọng vào những điều tốt đẹp.
Bằng lối sống tích cực thì một người đàn ông mắc ung thư giai đoạn cuối đã sống thêm được gần 3 thập kỷ nữa.
Sau khi chuyển về sống tại vùng đất Blue Zone hay còn gọi là vùng xanh.
Vậy bí quyết nào đã giúp người đàn ông ấy kéo dài tuổi thọ một cách thần kỳ như vậy?
Câu chuyện quốc tế hôm nay sẽ đến với quý vị.
Và đây cũng là nội dung cuối cùng của bản tin ngày hôm nay.
Khi Stamatis Moraitis 66 tuổi, các bác sĩ nói rằng ông chỉ còn sống được khoảng 6 đến 9 tháng nữa.
Trước khi đi khám, Moraitis, người đã sống gần như cả đời ở ngoại ô New York và Florida của Mỹ.
Cảm thấy khó thở và không thể hoàn thành một ngày làm việc như trước đây.
Theo các bác sĩ, ông đã bị ung thư phổi giai đoạn cuối.
Vì vậy, ông bố ba con người Hy Lạp đã quyết định cùng vợ mình.
Trở về quê hương, sống trên hòn đảo Ikaria.
Một trong năm vùng đất Blue Zones, vùng xanh của thế giới.
Nằm giữa Athens và Thổ Nhĩ Kỳ ở Địa Trung Hải.
Ông không muốn gia đình phải gánh khoản phí tổ chức tang lễ lên tới hàng nghìn đô la Mỹ ở Mỹ.
Lúc đó tôi mong được chôn cất bên cạnh gia đình, bên bờ biển.
Nơi người thân của tôi chỉ tốn vài trăm đô la Mỹ. Nazi kazi.
Nhưng khi ông trở lại Ikaria, một điều đặc biệt đã xảy ra.
Moraitis không biết rằng ông đang quay trở lại một địa điểm biệt lập độc đáo.
Một hòn đảo nơi mọi người thường xuyên sống trên 100 tuổi.
Dần dần, ông bắt đầu tận hưởng cuộc sống tại đây.
Ông được hít thở không khí trong lành.
Chiêm ngưỡng làn nước trong xanh, uống rượu với bạn bè cũ.
Tôi bắt đầu trồng nho ở sân sau.
Tôi nhận ra mình sẽ không còn sống để thưởng thức rượu vào thời điểm nho được thu hoạch.
Nhưng ít nhất vợ tôi sẽ còn những cây nho để tưởng nhớ tôi.
Thế nhưng 3 thập kỷ sau, ông vẫn còn sống và đã trồng tất cả các loại trái cây và rau quả.
Bao gồm nho làm rượu và ô liu làm dầu trên trang trại của gia đình.
Khi Don Whitner, chuyên gia về tuổi thọ, tác giả cuốn sách Sống tới 100 tuổi.
Bí mật của những vùng đất Blue Zones. Hỏi Moraitis bí quyết của ông, ông chỉ nhún vai.
Tôi không biết, tôi đoán là tôi đã quên mình phải chết.
Không rõ điều gì đã khiến Moraitis sống thêm được 3.
Thập kỷ sau khi được chẩn đoán mắc ung thư giai đoạn cuối.
Có thể ông có một số phẩm chất di truyền đặc biệt thường thấy ở những người sống siêu trường thọ.
Giúp họ tránh được các bệnh như ung thư.
Tuy nhiên, Buettner nghi ngờ rằng rất có thể yếu tố chính tạo nên tuổi thọ của chúng ta không nằm ở bên trong cơ thể.
Mà là ở môi trường xung quanh, con người, cây cỏ, không khí, lối sống.
Một nghiên cứu về các cặp song sinh người Đan Mạch cho thấy di truyền chỉ quyết định khoảng 20 đến 25% tuổi thọ của con người.
Đối với Moraitis, môi trường sống hàng ngày đã cho ông mục đích vận động mỗi ngày cho đến cuối đời.
Nếu muốn nấu ăn với dầu ô liu hoặc nho, tôi sẽ phải đi ra ngoài và leo lên thang để hái chúng.
Việc dễ hay khó thì tôi cũng phải làm được.
Ngoài vận động, Moraitis không làm gì khác ngoài việc ăn thực phẩm nguyên chất, rượu nguyên chất, thảo dược nguyên chất.
Bằng lối sống tích cực, người đàn ông bị mắc ung thư này đã kéo dài tuổi thọ thêm gần 3 thập kỷ nữa.
Và qua đời ở tuổi 98.